Nhằm chia sẻ khó khăn cùng với các hãng hàng không, Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam đã quyết định giảm giá các dịch vụ hàng không cho tất cả các hãng hàng không.
Bao gồm cả hãng hàng không quốc tế và hãng hàng không nội địa, đang sử dụng các dịch vụ tại cảng hàng không của ACV.
Có 7 loại dịch vụ thuộc thẩm quyền được ACV miễn giảm giá là dịch vụ dẫn tàu bay giảm 50%, dịch vụ thang ống, thuê băng chuyền.
Xử lý hành lý tự động, thuê quầy, phục vụ mặt đất giảm 10%. Dịch vụ thuê văn phòng đại diện hãng đối với các hãng hàng không dừng bay sẽ miễn 100%.
Các hãng hàng không vẫn duy trì bay sẽ giảm ở mức độ tối đa theo quy định của nhà nước là 30%.
Việc miễn giảm sẽ thực hiện từ tháng 3 đến tháng 8 năm 2020.
Ngoài ra, đối với các hoạt động phi hàng không, ACV đang nghiên cứu xây dựng các kịch bản và phương án hỗ trợ theo diễn biến.